Trong khi về phía Nga, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vershinin cho biết Điện Kremlin sẽ không yêu cầu Mỹ và Liên minh châu Âu.
Dỡ bỏ lệnh trừng phạt kinh tế vì sức ép sẽ không làm thay đổi lập trường của Nga về chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Nhà ngoại giao lưu ý rằng chính phủ Nga sẽ không yêu cầu dỡ bỏ trừng phạt vì chúng hoàn toàn không hợp pháp và không có tác dụng gây sức ép.
Theo ông Vershinin, nước Nga sẽ tập trung đẩy mạnh tiềm lực kinh tế quốc gia cũng như khả năng phát triển độc lập.
Trong một diễn biến liên quan, khi Nga cắt đứt với cả đồng USD và đồng euro.
Ngân hàng VTB thuộc sở hữu nhà nước Nga đã áp dụng lãi suất tối đa 8% cho đồng nhân dân tệ của Trung Quốc.
Để thu hút khách hàng mở tài khoản tiết kiệm bằng đồng tiền này.
Trong khi đó, khoản tiền gửi bằng đồng rúp kỳ hạn 6 tháng hiện có lãi suất hàng năm là 21%.
VTB cho biết trong tuần qua, khách hàng đã đầu tư hơn 1 tỷ rúp vào các sản phẩm tiết kiệm truyền thống.
Chính phủ Nga khẳng định có đủ nguồn lực để đảm bảo hệ thống tài chính ổn định.
Trong bối cảnh hứng chịu các lệnh trừng phạt và các mối đe dọa từ bên ngoài.